Để đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh do virus corona, hôm qua ngày 2 tháng 2.
Nhiều địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã tổ chức ra quân, dọn dẹp vệ sinh.
Phát quang bụi rậm và tiến hành phun hóa chất phòng chống dịch bệnh.
Các cán bộ cùng người dân đã tích cực tiến hành thu gom rác thải, rác động, phát quang bụi rậm.
Tại các khu vực đất trống, các lô đất chưa xây dựng nhằm bảo đảm vệ sinh môi trường để phòng tránh dịch bệnh.
Nhất là dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona chủng mới.
Cùng với việc dọn dẹp vệ sinh cộng đồng, trạm y tế của các phường cũng tiến hành việc phun thuốc khử trùng.
Tại trụ sở các cơ quan, trường học, các địa điểm công cộng, bảo đảm phòng chống dịch virus được hiệu quả hơn.